Công an tỉnh Yên Bái cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam bị can đối với Đoàn Thị Hồng Hạnh, sinh năm 1975.
Là trưởng khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh, đơn vị thuộc Sở Y tế tỉnh Yên Bái.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 2 điều 356 Bộ luật Hình sự.
Do có liên quan tới việc mua kit xét nghiệm covid mười chín.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Được biết trong 2 năm 2020, 2021, trước diễn biến phức tạp.
Của dịch bệnh COVID-19, tỉnh Yên Bái đã giao cho ngành y tế.
Mua sắm các hóa chất sinh phẩm phục vụ công tác xét nghiệm covid mười chín.
Với tổng số tiền là 4,8 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được lực lượng công an tỉnh Yên Bái tiếp tục điều tra.
Làm rõ để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, liên quan tới vụ phát hiện hàng chục đối tượng.
Trong khu trung cư dương tính với chất ma túy.
Sáng ngày 25 tháng 6, Trần Anh Thương.
Sinh năm 1993, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và Phạm Duy Khánh sinh năm 1994, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đã bị tạm giữ để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra hành chính tại ba phòng 1407, 1920 và 20.
Trung cư Marina thuộc khóm Bình Long 3, phường Mỹ Bình.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 17 đối tượng nam nữ.
Thuộc độ tuổi từ 16 đến 38 tuổi.
Đang có biểu hiện sử dụng trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bịch ly lông có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Chín điện thoại di động các loại, 4 xe mô tô, một máy tính bảng.
Và hơn 130 triệu đồng tiền mặt.
Cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan tới việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Xét nghiệm nhanh, Thương, Khánh cùng với 9 đối tượng.
Dương tính với chất ma túy ketamin và MDMA.
Trong khi đó, Công an huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng.
Bắt đối tượng Mai Văn Huy, sinh năm 1995.
trú tại huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng truy nã đặc biệt về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Của nhóm bốn đối tượng là khách và nhân viên quán karaoke Go.
Tại xã Vũ Sơn, huyện Bắc Sơn.
Xảy ra vào ngày 7 tháng 2 năm 2022.
Đối tượng Mai Văn Huy đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Sơn.
Khởi tố ra quyết định truy nã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 21 tháng 6 năm 2022, đối tượng Mai Văn Huy.
Được xác định đang lẩn trốn tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công đối tượng.
Và di lý về công an huyện Bắc Sơn.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa nhân dân huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Ngày 24 tháng 6 đã đưa ra xét xử lưu động.
Đối với các bị cáo Hảng A Ký sinh năm 1966.
Và Hảng A Thành sinh năm 1996.
Cùng chú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Về tội hủy hoại rừng.
Theo cáo trạng, vào khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2020.
Đến tháng 2 năm 2021, Hảng A Thành và Hảng A Ký.
Đến khu vực lô 1 khoảnh 6 tiểu khu 94 rừng phòng hộ.
Thuộc địa phận thôn Ao Ếch, xã Châu Quế Thượng, huyện Văn Yên.
Đã dùng dao phát quang tổng diện tích là.

Gây thiệt hại gần 50 triệu đồng.
Qua xem xét tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội.
Của các bị cáo, Tòa án Nhân dân huyện Văn Yên đã tuyên phạt.
Bị cáo Hảng A Thành và Hảng A Ký, mỗi bị cáo 1 năm tù giam.
Về tội hủy hoại rừng.
Liên quan tới vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh thiếu niên.
Xảy ra tại khu vực đường Đỗ Quang ở thành phố Đà Nẵng.
Diễn ra vào chiều ngày 22 tháng 6. Đến nay gần như toàn bộ.
Số thanh niên trong cả hai nhóm đã được làm rõ.
Rạng sáng ngày 25 tháng 6, bốn thanh thiếu niên còn lại.
Trong vụ hỗn chiến cũng đã bị công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng phát hiện và di lý từ Quảng Trị về Đà Nẵng.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Bốn đối tượng đang lẩn trốn ở Quảng Trị bao gồm.
Trà Hưng Hoàng Anh 19 tuổi, Phan Quốc Viên 18 tuổi.
Cùng trú tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu.
Lê Minh Huy, 18 tuổi, trú tại Quảng Trị, Nguyễn Hoàng Gia Bảo.
Tuổi, trú tại phường Thạc Sán, quận Thanh Khê.
Vì bực tức cha mình là ông Trà Huy Trí, 52 tuổi bị đánh.
Đồng thời thấy anh trai mình là Trà Hưng Thọ nghe điện thoại.
Và bị nhóm của Mai Xuân Trí 27 tuổi và Lê Đắc Hiếu 26 tuổi.
Cùng chú tại quận Hải Châu khiêu khích hẹn đánh nhau trên đường Đỗ Quang.
Hoàng Anh đã tức tốc kêu gọi Bảo, Thọ gọi thêm Viên, Huy và vài người nữa.
Cầm theo hung khí chuẩn bị sẵn để đến nơi hẹn.
Trí và Hiếu bị gần 10 người trong nhóm của Hoàng Anh bao vây.
Dùng kiếm nhật và dao bầu chém thương tích, hiện đang được điều trị tại bệnh viện.
9 trên 10 đối tượng đã được làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê đã kêu gọi Trà Hưng Thọ.
Sớm ra trình diện đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Chính phủ Việt Nam xây dựng một môi trường đầu tư lành mạnh, bình đẳng.
Minh bạch, công khai cho các doanh nghiệp, các nhà đầu tư.
Với tinh thần lợi ích hài hòa, rủi ro chia sẻ.
Đó là phát biểu của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại Diễn đàn Đầu tư Đà Nẵng 2022 do Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Với sự tham dự của gần 600 đại biểu là lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Địa phương, các nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Diễn đàn đầu tư Đà Nẵng 2022 được tổ chức nhằm quảng bá tiềm năng, lợi thế.
Cơ hội đầu tư của thành phố Đà Nẵng để các doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Các tổ chức quốc tế quan tâm lựa chọn, quyết định đầu tư.
Tranh thủ thu hút các nguồn lực đầu tư trong và ngoài nước.
Nhất là nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Đặc biệt trong bối cảnh khi mở cửa nền kinh tế sau thời gian dài.
Ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã phân tích những lý do.
Tại sao các nhà đầu tư nên đầu tư vào Đà Nẵng cũng như đầu tư vào Việt Nam.
Những lĩnh vực cần đầu tư, những việc các bộ ngành, các cấp chính quyền.
Trong đó có thành phố Đà Nẵng phải làm để doanh nghiệp đầu tư yên tâm.
An toàn lành mạnh cùng phát triển, cũng như việc doanh nghiệp phải làm gì.
Cùng với các cấp chính quyền, cùng với Việt Nam để xây dựng một đất nước Việt Nam hùng cường. Đối với doanh nghiệp.

tại sao các nhà đầu tư nên đầu tư vào đà nẵng cũng như đầu tư vào việt nam để xây dựng một đất nước việt nam hùng cường
Quy hoạch phân khu theo điều chỉnh quy hoạch chung Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt. Định hướng cơ bản của quy hoạch thành phố Đà Nẵng.
Thời kỳ 2021 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Các dự án đang kêu gọi đầu tư trên địa bàn thành phố.
Danh mục quỹ đất phục vụ kêu gọi thu hút đầu tư của thành phố Đà Nẵng.
Các giải pháp nhằm cải thiện môi trường đầu tư và thu hút đầu tư trong thời gian đến.
Thành phố Đà Nẵng đã tiến hành trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư, chủ trương nghiên cứu đầu tư.
Thông báo cho phép nghiên cứu đầu tư dự án, thỏa thuận hợp tác đầu tư cho 27 dự án.
Trong nước và nước ngoài với tổng mức đầu tư đề xuất 5,6 tỷ đô la Mỹ.
Đoàn kiểm tra số 6 Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Đã có buổi làm việc tại Đảng bộ Công an tỉnh Yên Bái.
Đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Yên Bái đã báo cáo với đoàn công tác kết quả.
Việc lãnh đạo chỉ đạo và tổ chức thực hiện công tác phát hiện, tiếp nhận, giải quyết tố giác tin báo về tội phạm.
Kiến nghị khởi tố các vụ việc có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng kinh tế tiêu cực.
Thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2011 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Đồng thời nêu lên một số khó khăn vướng mắc và kiến nghị một số giải pháp.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng trong giai đoạn hiện nay.
Các đồng chí thành viên trong đoàn kiểm tra đã đề nghị Đảng ủy Công an tỉnh Yên Bái.
Làm rõ một số nội dung trong báo cáo và đề nghị cung cấp một số hồ sơ liên quan đến nội dung kiểm tra.
Trong giải quyết các vụ án vụ việc của lực lượng công an Yên Bái.
Qua đó tiếp tục có những giải pháp mạnh hơn để nâng cao hiệu quả công tác này trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các đồng chí.
một trong những nội dung trong báo cáo của đảng ủy công an tỉnh yên bái
Trọng của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Được Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 khẳng định trong kết luận số 21.
Đó là kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, xử lý nghiêm cán bộ đảng viên vi phạm.
Triển khai kết luận 21 tại các đảng bộ, nhất là Công an Nhân dân.
Lực lượng trực tiếp trên trận tuyến đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực trong Đảng.
Trong hệ thống chính trị có ý nghĩa rất quan trọng.
Kết luận chỉ ra những nhiệm vụ chính trị trọng tâm và phương châm.
Để lực lượng công an tham gia đắc lực trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Đẩy lùi tham nhũng tiêu cực trước hết và ngay chính trong lực lượng.
Chỉ đạo của người đứng đầu Đảng ta, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Với cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Đây là quan điểm nhất quán của Đảng và cũng là một trong những yêu cầu tiên quyết.
Để xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy.
Tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Kiên quyết đấu tranh mạnh mẽ, quyết liệt hơn nữa, hiệu quả hơn nữa.
Ngăn chặn đẩy lùi tham nhũng tiêu cực trước hết và ngay chính trong lực lượng công an.
Thật sự trong sạch, thật sự vững mạnh, không được, tôi nói tuyệt đối không được.
Cậy quyền cậy thế, lợi dụng cương vị và nghiệp vụ để công tác, để làm những cái điều bất chính.
Kiên quyết điều tra, đưa ra ánh sáng.
Xử lý nghiêm minh các vụ án, vụ việc về kinh tế, tham nhũng, tiêu cực.
Được đánh giá là một trong những điểm sáng của lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Cuối tháng 5, làm việc với đoàn công tác số 8 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Bộ trưởng Tô Lâm một lần nữa khẳng định, Bộ Công an không chỉ đấu tranh quyết liệt.
Phòng chống tội phạm tham nhũng tiêu cực mà còn thực hiện nhiệm vụ này ngay trong nội bộ.
Sai phạm của cán bộ đảng viên, ngay cả là cán bộ chỉ huy, cần phải được nghiêm túc phê bình xử lý.
Câu chuyện tại chi bộ đội thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Người đứng đầu tri bộ này đã bị điều chuyển công tác do thiếu trách nhiệm, vi phạm quy trình công tác.
Dẫn đến việc bị can bỏ trốn trong quá trình bị dẫn giải phục vụ xét xử.
Công an quận cũng đã thống nhất báo cáo với cả Đảng ủy Công an thành phố, quận ủy để điều động đồng chí.
Sang một cái vị trí công tác khác để làm sao có cái tính răn đe giáo dục.
Kể từ lúc mà điều động đồng chí bí thư cấp trưởng một đơn vị sang cái vị trí công tác khác.
Thì có cái tính răn đe đối với các chi bộ trực thuộc Đảng bộ công an quận.
Cũng như đảng viên công an quận nhìn vào đấy để có cái hướng khắc phục và phấn đấu.
Xử lý sai phạm của cá nhân đã trở thành cơ hội để tập thể tự soi, tự sửa mình.
Nội dung sinh hoạt tri bộ được đổi mới.
Tăng cường giáo dục chính trị tư tưởng.
Siết chặt quy trình công tác, điều chỉnh trong phân công nhiệm vụ để phù hợp hơn với sở trường cán bộ.
Đấy là một bài học sâu sắc đến cấp ủy chỉ huy và từng cán bộ đồng chí đảng viên.
Để đấy để anh em cấp dưới nhìn vào và người ta đánh giá rằng cấp ủy.
Chi bộ và chỉ huy của chúng ta là thẳng thắn, trung thực và đánh giá sát.
Không vì chúng ta là chỉ huy mà chúng ta bao bọc nhau.
Trên tinh thần khách quan, minh bạch, nghiêm cấm bao che, né tránh. Đảng.
Ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an kiên quyết xử lý nghiêm sai phạm của đảng viên, cán bộ chiến sĩ, kể cả là lãnh đạo cao cấp.
Chỉ tính trong năm 2021, các cấp ủy tri bộ trong Công an Nhân dân.
Đã tiến hành kiểm tra, giám sát trên 3.000 lượt tổ chức đảng, gần 20.000 lượt đảng viên.
Xem xét thi hành kỷ luật 4 tổ chức đảng và trên 1.000 đảng viên.
Bộ Công an đã kiểm tra 92 lượt đơn vị thuộc 21 công an đơn vị địa phương.
Phát hiện, xử lý 5 tập thể, 143 cá nhân vi phạm điều lệnh. Kỷ luật đi đôi với giáo dục.
Điều lệnh nội vụ, điều lệnh đội ngũ, quy trình, chế độ công tác, lễ tiết tác phong.
Nếp sinh hoạt trong toàn lực lượng nhờ đó được củng cố. Cái việc thực hiện nghiêm túc xử lý những cán bộ vi phạm như vậy có hai cái tác dụng tạo răn đe phòng ngừa trong lực lượng công an, nhắc nhở tất cả những sĩ quan công an cần phải tránh, cần vượt qua chính mình để tỏa sáng cái bản chất công an cách.

Kết luận 21 đến nay, với nhiều giải pháp đồng bộ mang tính đột phá, Đảng bộ Công an Trung ương đã tạo được những chuyển.
bộ công an đã kiểm tra giám sát trên ba lượt tổ chức đảng gần hai mươi lượt đơn vị thuộc hai mươi một công an đơn vị địa phương
kỷ luật đi đổi với giáo dục nhờ đó được củng cố

Đã tham mưu Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đây là nghị quyết tổng thể có ý nghĩa chiến lược quan trọng, tạo tiền đề căn bản cho công tác công an và công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong 10 năm tới.
Triển khai kế hoạch của Đảng ủy Công an Trung ương về thực hiện kết luận số 21 trong Công an Nhân dân đi đôi với việc tăng cường.
Hiệu quả công tác kiểm tra giám sát trong Công an Nhân dân. Tập trung thực hiện các cái nhiệm vụ giải pháp nâng cao năng lực lãnh đạo và xây dựng các tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân thực sự trong sạch vững mạnh.
Để Công an Nhân dân thực sự là lực lượng tin cậy, là chỗ dựa vững chắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân, của cả hệ thống chính trị và lãnh đạo thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của lực lượng Công an Nhân dân trong giai đoạn mới.
Lá cờ của Đảng, của Tổ quốc. Công an Nhân dân Việt.
Nam là những thanh bảo kiếm, những tấm khiên xả thân vì nước, vì dân.
Nghiêm túc tự soi, tự sửa, tự rèn giũa mình, quyết tâm xây dựng lực lượng ngày càng trong sạch, vững mạnh, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Công an tỉnh Yên Bái cho biết đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam bị can đối với Đoàn Thị Hồng Hạnh, sinh năm 1975, là trưởng khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh thăm dò chức năng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.

Covid-19, tỉnh Yên Bái đã giao cho ngành y tế mua sắm các hóa chất sinh phẩm phục vụ công tác xét nghiệm COVID-19 với số tiền trên 4,8 tỷ đồng. Hiện vụ án đang.
Được lực lượng công an tỉnh Yên Bái tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Liên quan tới vụ người đàn ông bị sát hại trước cửa nhà, ngày 25 tháng 6, Công an quận Bình Tân và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt được nghi phạm cũng như làm rõ động cơ gây án, đã làm rõ động cơ nghi án của nghi phạm.
Nghi phạm được xác định là Phạm Ngọc Việt, 35 tuổi, quê thành phố Hải Phòng, trú quận Bình Tân.
Tại cơ quan công an, nghi phạm Việt khai nhận thuê nhà.
Ở cách nhà nạn nhân sinh năm 1964, ngụ quận Bình Tân vài trăm mét để kinh doanh.
Thường ngày Việt hay chạy thể dục buổi sáng và thường gặp nạn nhân.
Trong một lần chạy ngang qua nhà nạn nhân thì Việt bị ông này quét rác trúng người và không xin lỗi.
Sau đó Việt cho rằng nạn nhân khinh mình nghèo, vì vậy đã nảy sinh ý định sát hại nạn nhân và Việt đã chuẩn bị quần áo, ba lô, dao để gây án.
Sáng ngày 24 tháng 6, Việt mặc áo Grab mang theo dao đi tới trước căn biệt thự ở đường số 3A, khu phố 10, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Khi thấy nạn nhân thì Việt đã nhanh chóng tiếp cận rồi rút dao đâm nạn nhân gục tại chỗ.
Gây án xong Việt tẩu thoát khỏi hiện trường.
Quá trình này, Việt vứt áo Grab xuống kênh rồi về căn nhà sinh hoạt như bình thường.
Bằng nghiệp vụ chiều ngày 24 tháng 6, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm cùng Công an quận Bình Tân đã bắt giữ được Việt tại căn nhà của đối tượng.
Ban đầu khi đưa về trụ sở, Việt cho rằng công an bắt nhầm mình và không chịu khai báo.
Tuy nhiên sau gần 6 giờ đấu tranh, Việt đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Chỉ trong 6 giờ đồng hồ, các lực lượng phòng chống ma túy công an Điện Biên đã triệt phá thành công hai chuyên án ma túy, bóc gỡ đường dây ma túy xuyên quốc gia, bắt 4 đối tượng.
Thu giữ một số lượng ma túy khổng lồ gồm 510.000 viên ma túy tổng hợp, 48 bánh heroin, 1 kg ma túy đá và nhiều vật chứng có liên quan.
Hai chuyên án thành công một lần nữa thể hiện tinh thần mưu trí dũng cảm, đấu tranh không khoan nhượng với các loại tội phạm của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Điện Biên.
Với quyết tâm chặt đứt các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia, triệt phá các tụ điểm ma túy mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Cụ thể vào 6 giờ 30 phút ngày 7 tháng 6 tại bản Ho Cớ, xã Na Son, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Các lực lượng do Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên, đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Điện Biên, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc Bộ.
Công an huyện Điện Biên Đông và công an cơ sở đã đón lõng và bắt quả tang hai đối tượng là Sùng A Say sinh năm 1992.
Vừ A Nu sinh năm 1998, cùng chú tại huyện Điện Biên, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 85 bánh hồng phiến tương đương với 510.000 viên, 38 bánh heroin khối lượng 13,3 kg.
Một kg ma túy đá, hai xe máy.
Và ba điện thoại di động.
Quá trình bắt giữ, hai đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ thành công đối tượng.
Cùng ngày, các lực lượng phòng chống ma túy công an Điện Biên cũng bắt giữ thành công hai đối tượng là Lầu A Chía sinh năm 2003.
Và Lầu A Giàng sinh năm 2002, đều trú tại huyện Điện Biên Đông về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ 10 bánh heroin, khối lượng 3,5 kg và hai điện thoại di động.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết vào chiều ngày hôm qua.
Đơn vị này đã bắt giữ thành công hai siêu trộm sinh năm 2003 và một đối tượng tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Điều đáng nói, một trong hai số tên trộm này mang trong mình hai lệnh truy nã.
Đây là ba đối tượng Nguyễn Nam Trường, Nguyễn Văn Sự, Phạm Khắc Anh Tuấn.
Trong vụ án trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đông anh bắt giữ tại chỗ mười bánh heroin khối lượng ba năm kg và hai điện thoại di động
Tại cơ quan công an, Trường và Sự khai nhận vì không có tiền tiêu xài nên nảy sinh hành vi trộm cắp.
Tuy nhiên, các đối tượng đã thực hiện hành vi này tại nhiều địa bàn có tính chất liên tỉnh.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đông anh hà nội cho biết vào chiều ngày hôm qua
Lực và để cắt khóa cửa, khóa Việt tiệp. Trước đó thì bọn em đi qua và thấy cửa kéo và tối bọn em.

Để có thể tiêu thụ được số tăng vật đã trộm được, hai đối tượng Trường và Sự đã tìm đến các cửa hàng bán lẻ để chào mời.
Trong đó, Phạm Khắc Anh Tuấn có cửa hàng điện thoại tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Là một trong những đầu mối tiêu thụ số lượng lớn tài sản do hai đối tượng Trường và Sự trộm cắp được mà cơ quan cảnh sát điều tra làm rõ.
Và để che giấu hành vi của mình.
Tuấn còn xóa các hình ảnh giao dịch với hai đối tượng trong camera tại cửa hàng.
Hàng nguồn gốc của các em ấy nó không rõ ràng, có thể là trộm cắp, mình sẽ chủ động xóa cam lên. Lúc thì em là em biết là nó đã sai trái với pháp luật, mình biết về lợi nhuận có chênh lệch một ít mình đổi lòng tham lên. Hàng trăm chiếc điện thoại có giá trị lên tới hơn 340 triệu đồng là tang vật của vụ án đã được lực lượng chức năng thu hồi.
Điều đáng nói.
Trong vụ án này, qua công tác xác minh nhân thân của các đối tượng.
Điều tra viên của vụ án đã nhanh chóng phát hiện Trường là đối tượng đang bị truy nã.
Còn bản thân Sự là đối tượng đã từng là thanh niên bị đưa vào trường giáo dưỡng.
Nhưng ngựa quen đường cũ, các đối tượng không ra đầu thú mà còn ma mãnh thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Đối tượng Nguyễn Nam Trường đã có hai tiền án và đã bị hai cơ quan điều tra là công an huyện Bình Xuyên.
Tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Và công an thành phố Vinh, Nghệ An là ra quyết định truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bản thân đối tượng Nguyễn Văn Sự thì đã có một tiền sự đi giáo dưỡng.
Các đối tượng còn trẻ nhưng mà thủ đoạn, phương thức thủ đoạn là rất manh động và có tính chất chuyên nghiệp.
Tuy nhiên thì bằng các biện pháp nghiệp vụ thì anh em.
Tôi đã quyết tâm là bóc gỡ được cái đường dây này để giải quyết những cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan huyện Đông Anh phối hợp với các đơn vị liên quan.
Củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.